Tại quảng trường Ba Đình, Hà Nội diễn ra chương trình nghệ thuật tổng kết đợt hoạt động.
Tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác và tuyên dương 50 công trình thanh niên tiêu biểu.
Làm theo lời Bác toàn quốc.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đã đến dự.
Được phát động từ tháng 1 năm 2019, đợt thi đua cao điểm tuổi trẻ Việt Nam nhớ lời di chúc theo chân Bác.
Đã tạo nên một đợt sinh hoạt chính trị rộng lớn trong đoàn viên thanh thiếu nhi và tạo được nhiều giá trị thiết thực.
Tại buổi lễ, 50 công trình thanh niên tiêu biểu làm theo lời Bác xuất sắc nhất toàn quốc đã được lựa chọn.
Để tuyên dương thể hiện những kết quả sinh động cụ thể trong việc làm theo lời Bác của tuổi trẻ cả nước thời gian qua.
Chương trình nghệ thuật quy tụ nhiều ca sĩ trẻ nổi tiếng với những lời ca tiếng hát dâng lên người.
Cũng đã diễn ra thể hiện sự tri ân, khẳng định niềm tin, tự hào, kính trọng đối với Bác Hồ kính yêu của tuổi trẻ cả nước.
Nhân kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại.